Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Phú Yên, do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, trên địa bàn tỉnh có nắng nóng, hạn hán sẽ diễn ra gay gắt trong mùa khô năm nay.
Hiện khô hạn đang làm cho nhiều khu dân cư phải đối mặt với tình hình thiếu nước sinh hoạt và sản xuất.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, mùa khô năm nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên xảy ra từ 6 đến 8 đợt nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất hơn 40 độ C, tiết trời khô hanh kéo dài, số ngày nắng nóng trong mùa khô từ 70 đến 80 ngày, tổng lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm từ 20 đến 40%.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Phú Yên không có mưa, không chỉ khiến nhiều khu dân cư phải đối mặt với tình hình thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Mà còn ảnh hưởng đến sản xuất của những vùng nuôi trồng thủy sản có giá trị kinh tế lớn như vùng nuôi tôm hùm thuộc đầm Cù Mông và Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, giáp ranh với tỉnh Bình Định.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân chủ động ứng phó với nắng nóng và khô hạn kéo dài.